Tại Đồng Nai, một đối tượng ở huyện Nhơn Trạch đã giấu ma túy trong gói mì tôm để mang bán cho người dân ở trong khu vực phong tỏa, đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Đó là Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi, trú tại xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở ấp 2, xã Long Thọ, Ngọc gửi một bịch mì tôm và trứng cho một người trong khu vực phong tỏa.
Do nghi ngờ nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì phát hiện một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy giấu trong gói mì tôm.
Thấy vậy Ngọc bỏ chạy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở huyện Long Thành về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện thì bị bắt giữ.